Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo những cơn mưa rào và rông còn có thể lặp lại trong đêm nay và sáng sớm mai.
Tại khu vực Bắc Bộ.
Riêng tại khu vực Đông Bắc Bộ, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tuy nhiên sau khoảng 7 giờ mưa sẽ giảm nhanh, thời tiết có nắng nhiều trở lại.
Và nhiệt độ trưa chiều sẽ gia tăng đáng kể.
Cao nhất phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, riêng khu Tây Bắc cao hơn sẽ có nắng nóng nhẹ.
Tại các tỉnh miền Trung, đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phần phía nam của miền Trung có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng, có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 32 đến 35 độ.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam có xuống gia tăng trong những ngày tới.
Nên mưa rông sẽ tăng dần, thời gian có mưa lượng khá hơn.
Tập trung xuất hiện về chiều tối và tối, có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Ban ngày tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ vẫn sẽ có nắng với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 28 cho đến 32 độ, Nam Bộ 31 đến 34.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam yếu ở mức là cấp 3 và cấp 4.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có lúc có mưa vừa đến mưa to, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm và sáng sớm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày trời nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.